Tại các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ phổ biến là có nắng vào trưa chiều.
Và nhiệt độ tăng nhanh, cao nhất ngày có thể đạt mức là từ 27 đến 30 độ.
Sau đó từ đêm ngày 26 sang ngày 27 tháng 3, không khí lạnh tràn về.
Kết hợp với hình thế gây mưa trên cao nên mưa sẽ gia tăng.
Người dân cần đề phóng các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm trong cơn rông.
Ngoài ra từ ngày 27 tháng 3 thì nhiệt độ sẽ ở mức thấp, trời chuyển lạnh.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ, trời nắng giáo trong 2 ngày tới.
Nhiệt độ cao nhất tăng dần, có nơi còn vượt ngưỡng 33 độ, trời oi nóng.
Sau đó từ khoảng đêm ngày 26 sang ngày 27 tháng 3, khối không khí lạnh.
Từ phía bắc sẽ nén và làm đầy rãnh áp thấp.
Cùng với quá trình hội tụ gió được thiết lập tại đây sẽ có mưa rông.
Cục bộ có điểm có mưa vừa đến mưa to, nhiệt độ giảm trở lại trong ngày 27 tháng 3.
Khu vực duyên hải miền Trung, từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong 2 ngày tới, trời phổ biến là ít mưa, có chăng cũng chỉ là những cơn mưa rào thoáng qua ở một.
Còn ban ngày trời có nắng với cường độ và thời gian nắng gia tăng hơn.
Ở vùng núi phía tây của khu vực với nhiệt độ có thể chạm ngưỡng nắng nóng.
Sau đó từ ngày 27 tháng 3, mưa sẽ gia tăng và nhiệt độ giảm nhẹ.
Còn tại các tỉnh ở phía nam đèo Hải Vân, từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận.
Phổ biến là ít mưa và nắng nhiều trong 3 ngày tới.
Nhiệt độ cao nhất giao động là từ 30 đến 34 độ.
Nhìn chung thời tiết thuận lợi cho các hoạt động thường nhật của người dân nơi đây.
Khu vực Tây Nguyên trong đêm nay và ngày mai và trong 2 ngày tiếp theo.
Có khả năng xuất hiện những cơn mưa rào cục bộ vào chiều và tối.
Tập trung chủ yếu tại các tỉnh ở phía Nam.
Còn trong ngày thì có nắng với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 30 đến 33 độ.
Khu vực Nam Bộ cũng có mưa vài nơi trong chiều tối mai.
Sau đó giảm mưa và thời gian nắng trong ngày thì kéo dài hơn.
Nhiệt độ tăng lên mức là từ 32 đến 35 độ.
Nắng nóng cục bộ xuất hiện ở miền Đông Nam Bộ.
Quý vị chú ý có các biện pháp chống nắng để đảm bảo sức khỏe.